Liên quan tới việc công bố điểm chuẩn vào các trường đại học cao đẳng, dự kiến trong ngày hôm nay.
Thí sinh cả nước có thể biết được điểm chuẩn vào tất cả các ngành học của các trường đại học.
Trên website của từng trường sẽ công bố điểm chuẩn của các ngành.
Nên thí sinh có thể dễ dàng tìm kiếm để biết được có trúng tuyển hay không.
Theo quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia, sau khi kết thúc đợt điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển.
Các thí sinh kiểm tra lại kết quả điều chỉnh nguyện vọng bằng phiếu qua tài khoản cá nhân.
Trên cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sau khi kết thúc đợt thay đổi đăng ký nguyện vọng xét tuyển của thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tập hợp danh sách, số lượng nguyện vọng của thí sinh và gửi cho các trường thống kê.
Theo đó, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 5 tháng 8, nhóm xét tuyển đại học phía Bắc, phía Nam.
Và các trường đại học, học viện có thể lấy dữ liệu của bộ gửi về để tổng hợp, sàng lọc thí sinh ảo.